Sau khi ghi nhận thông tin về 3 ca mắc COVID-19 cộng đồng vào sáng hôm nay, lực lượng chức năng phường La Khê, Hà Đông, Hà Nội đã khóa chặt ngõ 28 và 30 Lê Trọng Tấn để thực hiện các biện pháp kiểm soát dịch bệnh.
Cụ thể, tại ngõ 28 và 30, Ủy ban nhân dân phường La Khê đã phong tỏa bằng cửa sắt, tấm tôn và đồng thời là tiến hành vệ sinh môi trường, phun khử khuẩn toàn bộ nhà có ca bệnh và khu vực xung quanh.
Hướng dẫn thành viên trong gia đình và các trường hợp tiếp xúc gần tự theo dõi cách ly tại nhà.
Phường La Khê cũng thông báo cho Ủy ban nhân dân các phường có các trường hợp tiếp xúc gần để tổ chức điều tra và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân phường đã phối hợp với Trung tâm Y tế quận và trạm y tế tổ chức lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR và các hộ gia đình xung quanh khu nhà bệnh gần ngõ 30, 28 Lê Trọng Tấn khoảng 250 mẫu tính tới tối qua.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết, để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân tp hcm và các tỉnh lân cận.
Sở đã phối hợp với Sở Giao thông Vận tải các tỉnh xem xét, hoàn chỉnh dự thảo phương án cho người lao động di chuyển giữa tp hcm và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An và Tây Ninh.
Theo đó, đối tượng vận chuyển là công nhân, chuyên gia do các doanh nghiệp, tổ chức đưa đón từ 4 tỉnh này đến trụ sở đóng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại.
Khi di chuyển, đối tượng vận chuyển phải đáp ứng điều kiện đã tiêm ngừa COVID-19 ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi và ít nhất 14 ngày sau tiêm hoặc F0 khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Và có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính, định kỳ 7 ngày trên một lần.
Nếu sử dụng xe cá nhân, người ngồi trên xe cũng phải đáp ứng các điều kiện như trên.
Người tham gia lưu thông cũng phải sử dụng mã QR khai báo di chuyển của ứng dụng VNeID và mã QR có thể hiện lịch sử tiêm chủng của ứng dụng Y tế Thành phố Hồ Chí Minh hoặc sổ sức khỏe điện tử đến khi ứng dụng PC Covid đưa vào hoạt động.
Trường hợp không có mã QR, xuất trình một trong các giấy tờ sau: là người mắc COVID-19 đã khỏi bệnh dưới 6 tháng.

Các trường lo ngại sinh viên đến từ nhiều tỉnh thành phố khác nhau, nếu tổ chức học tập trung trong thời điểm này.
Sẽ tạo ra làn sóng di chuyển giữa các địa phương, tiềm ẩn nhiều rủi ro dịch COVID-19.
Tiến sĩ Lê Đình Nghị, Phó hiệu trưởng Đại học Luật Hà Nội cho biết, do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Nên tân sinh viên không nhập học trực tiếp mà sẽ nhập học trực tuyến.
Sau đó, trường tổ chức lớp học trực tuyến. Ngoài học quy chế, sinh viên sẽ được học cách khai thác.
Sử dụng tài liệu ở hệ thống thư viện điện tử và học các môn trong chương trình.
Ông Nguyễn Quý Thanh, hiệu trưởng Đại học Giáo dục, Đại học Quốc gia Hà Nội cho biết.
Hiện trường chuẩn bị hai kế hoạch, một kế hoạch học trực tuyến hoàn toàn hết học kỳ 1.
Và kế hoạch học trực tuyến, sẵn sàng cho trường hợp học trực tiếp nếu có điều kiện.
Tại Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Hà Nội, các sinh viên từ địa phương phía Nam.
Theo học nên kế hoạch cho sinh viên sớm quay trở lại trường khó khả thi.
Vì vậy, lịch đón sinh viên quay trở lại trường học trực tiếp phụ thuộc quyết định của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Đại học Mỏ Địa chất cũng chưa có kế hoạch cho sinh viên đi học tập trung trong tháng 10.
Các hoạt động giảng dạy vẫn được duy trì bằng hình thức trực tuyến.
Còn với tờ sinh viên khoa mới cũng sẽ bắt đầu học trực tuyến từ tháng 10.
Và chỉ quay trở lại trường theo quyết định của thành phố Hà Nội.
Bên cạnh đó, Học viện Ngân hàng, Đại học Thương mại, Đại học Công nghiệp Hà Nội.
Cũng chưa kế hoạch cho sinh viên đi học tập trung trong tháng 10 mà tiếp tục đào tạo trực tuyến.
Trong khi đó, ở khu vực phía Nam, Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh.
Là trường đại học đầu tiên tại tp hcm cho sinh viên đến trường học tập trung.
Theo đó, trường thông báo cho sinh viên đủ điều kiện sẽ được đăng ký học tập trung tại trường.
Việc đăng ký này áp dụng với giảng dạy, học tập thực hành, thí nghiệm, đồ án môn học.
Đề cương luận văn tốt nghiệp, luận văn tốt nghiệp của các học kỳ 2 và học kỳ hè năm học 2020-2021.
Học kỳ 1 năm học 2021-2022.
Sinh viên và giáo viên đến trường phải đảm bảo đủ các điều kiện phòng chống dịch hiện hành.
Về di chuyển, làm việc, học tập và thực hiện nghiêm túc nguyên tắc 5K.
Với những người không đủ điều kiện đến trường thì có thể lùi lịch học lại.
Các học phần lý thuyết thì tạm thời tiếp tục học trực tuyến.
Đại diện Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm cho biết.
Trường sẵn sàng phương án đón sinh viên trở lại trường ngay khi thành phố cho phép.
Nhất là với sinh viên ở các tỉnh có thể.
Trở lại tp hcm.
Hiện 3 phần tư sinh viên của trường đã về quê kể từ khi dịch bùng phát.
Tất cả các khóa học và môn học trong năm học mới của trường đang diễn ra theo hình thức trực tuyến.
Đặc thù là trường có nhiều môn học gắn với thực hành, thực nghiệm.
Nên trường sẽ ưu tiên đảm bảo tiến độ cho sinh viên phần thực hành.
Song song đó là xây dựng các phương án học trực tiếp theo từng giai đoạn nới lỏng của thành phố.
Kế hoạch của trường sau ngày 1 tháng 10, nếu sinh viên được phép quay trở lại.
Trường sẽ triển khai dạy và học trực tiếp ngay lập tức, đại diện trường cho hay.
Trong dữ liệu tạm thời thử nghiệm, pha 3, Molnupiravir chứng minh khả năng giảm tử vong tới 50%.
FDA chưa phê duyệt loại thuốc này, song nhiều quốc gia đã đặt mua số lượng lớn.
Theo Bloomberg, một nghiên cứu đã chỉ ra Molnupiravir chỉ nên dùng cho F0 mắc nhẹ đến trung bình.
Bởi nó có rất ít tác dụng với người bệnh đã nhập viện.
Theo New York Times, mỗi lộ trình 5 ngày có giá khoảng 700 USD.
Chỉ bằng 1/3 chi phí của phương pháp sử dụng kháng thể đơn dòng.
Thuốc kháng virus an toàn, dung nạp tốt, giá cả phải chăng và dễ sử dụng, hạn chế nhiều tác hại với cơ thể.
Chính vì vậy, nó được nhiều quốc gia săn đón ngay cả khi FDA chưa được phê duyệt.
Tuy nhiên, tờ The Intercept dẫn một báo cáo của nhóm chuyên gia trường y tế công cộng Harvard.
Mỹ và Bệnh viện King College ở London, Anh cho thấy giá sản xuất một liệu trình 5 ngày.
Của thuốc Molnupiravir là 17,74 USD.
Rẻ hơn 40 lần so với đơn đặt hàng của chính phủ Mỹ.
Merck dự kiến sản xuất 10 triệu liệu trình điều trị vào cuối năm 2021.
Và nâng công suất gấp nhiều lần vào năm sau.
Chính phủ Mỹ đã thỏa thuận bản hợp đồng trị giá 1,2 tỷ USD để đặt mua 1,7 triệu liệu trình Molnupiravir.
Tại Australia, cơ quan quản lý hàng hóa trị liệu TGA cấp quyết định tạm thời cho Molnupiravir.
Trong điều trị covid mười chín từ ngày mười tháng 8.
Nước này đặt mua 300.000 liều.
Cho hay. Theo CNBC, Merck mới công bố bản hợp đồng cho phép Singapore sử dụng thuốc.
Ngay từ giai đoạn thử nghiệm lâm sàng để nghiên cứu.
Nhiều quốc gia châu Á khác cũng tích cực tìm cách tiếp cận Molnupiravir.
Vox đưa tin, MOF đang đàm phán để đưa ra mức giá thấp hơn cho các quốc gia đang phát triển.
Ngoài ra, năm hãng dược của Ấn Độ cũng đang được xem xét để cấp phép sản xuất Molnupiravir.
Reuters đưa tin, chính phủ Thái Lan đang đàm phán với Merck để mua 200.000 viên.
Đại diện Hàn Quốc, Đài Loan và Malaysia cũng cho biết họ cũng đang đàm phán để mua loại thuốc này.
Song các nước đều chưa tiết lộ số lượng đặt mua.
Ngày càng có nhiều nước khuyến nghị chỉ tiêm một liều vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 12 tuổi trở lên.
Qua đó cung cấp một phần miễn dịch nhưng tránh được rủi ro tiềm ẩn từ việc tiêm hai liều.
Cụ thể, Thụy Điển và Đan Mạch trở thành những quốc gia mới nhất triển khai hướng tiếp cận này.
Thông báo rằng thanh thiếu niên chỉ nên tiêm một liều vaccine Moderna.
Bởi giới chức y tế tại những quốc gia này.
Đặc biệt lo ngại khi ngày càng nhiều dữ liệu cho thấy tình trạng viêm cơ tim.
Sau khi tiêm chủng vaccine covid mười chín ở nhóm thanh thiếu niên.
Cũng như người trưởng thành trẻ tuổi có thể phổ biến hơn so với đánh giá trước đây.
Trước đó vào tháng 6, sau khi xem xét dữ liệu liên quan đến nguy cơ viêm cơ tim.
Nhóm cố vấn của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC đã bỏ phiếu tán thành.
Khuyến nghị tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ em từ mười hai tuổi trở lên.
Đồng thời nhấn mạnh lợi ích của tiêm chủng cao hơn nhiều so với rủi ro.
Viêm cơ tim là một trong những mối lo khiến cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm Mỹ FDA.
Và mùa hè này yêu cầu các nhà sản xuất vaccine tăng số lượng trẻ em tham gia các cuộc thử nghiệm lâm sàng.
Một số nghiên cứu mới công bố trên tạp chí y học New England cho thấy tình trạng viêm cơ tim.
Sau khi tiêm vaccine phổ biến nhất ở nhóm nam giới từ 16 đến 29 tuổi tại Israel.
Một nghiên cứu khác cũng được đăng tải trên NEJM cho thấy nam giới trong độ tuổi từ 16 đến 19.
Có nguy cơ viêm cơ tim cao nhất.
Sau liều tiêm thứ hai, cao gấp 9 lần so với nhóm cùng độ tuổi chưa được tiêm trong cùng giai đoạn.
Chuyên gia Jeremy Brown của trường đại học College London, Anh nhận định với báo The New York Times rằng.
Hiện vẫn còn quá sớm để kết luận liệu viêm cơ tim sau khi tiêm vaccine có khiến tim suy yếu lâu dài hay không.
Một số chuyên gia nhấn mạnh, kế hoạch tiêm phòng đầy đủ cho trẻ em phải được suy xét tùy vào tình hình mỗi nước.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.